Thưa quý vị, các tuyến xe buýt Hà Nội vắng khách ngay trong ngày đầu tiên hoạt động trở lại.
Nhiều tuyến xe vốn đông khách như 16, 34, 21B, 26 cũng thưa thớt, lác đác chỉ 1 đến 2 người.
Thậm chí không một bóng người trong khung giờ cao điểm.
Theo ghi nhận của phóng viên vào 7 giờ sáng nay, 14 tháng 10, trên tuyến xe buýt 26 từ Mai Động đến Sân vận động Quốc gia.
Lượng khách lên xe trong suốt chặng đường chỉ có một người, nhiều nhất là hai người, thậm chí lượt về không có một khách nào.
Dù đây được coi là tuyến xe buýt có lượng khách rất đông và thường quá tải trong khung giờ cao điểm trước dịch COVID-19.
Hiện các xe chỉ nhận 50% số lượng khách hàng, ngồi đan xen, các hàng ghế đều được dán bảng giấy kèm chữ thông báo yêu cầu người dân đảm bảo giãn cách khi lên xe.
Tài xế và phụ xe đều đã được tiêm đủ 2 mũi vaccine COVID-19.
Ở các điểm buýt đều im ắng, đặc biệt tại các khu gần trường học.
Một phụ xe cho biết, dù trước đó nhiều người Hà Nội bày tỏ sự mong muốn ngành xe buýt sẽ hoạt động trở lại, nhưng trên thực tế thì rất ít.
Tính nguyên 3 chuyến đầu tiên vào sáng nay, cả lượt đi và lượt về, số khách lên xe chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Bởi khách hàng chủ yếu của xe buýt là học sinh và sinh viên.
Nay các trường đều đóng cửa thì xe khách rất vắng, thậm chí là không có người đi.